Liên quan đến vụ va chạm giao thông giữa các xe ô tô, trong đó có một xe chưa đăng ký biển số.
Xảy ra vào ngày 16 tháng 9 tại phố Thụy Khuê, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết.
Qua kiểm tra nhanh, lái xe âm tính với ma túy.
Khoảng 12 h 20 phút cùng ngày tại phố Thụy Khuê, vụ va chạm xảy ra giữa xe ô tô.
Mang thương hiệu của hãng Beijing chưa đăng ký biển số và nhiều phương tiện khác.
Sau khi va chạm, người điều khiển xe hãng Beijing không dừng lại, có dấu hiệu cố tình rời hiện trường.
Khi người dân và lực lượng chức năng đề nghị lái xe xuống để giải quyết vụ việc.
Người này không chấp hành, buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải khống chế.
Tại cơ quan công an, lái xe khai nhận đang điều khiển trên đường thì gặp sự cố và mất lái.
Va chạm với hai xe ô tô. Sau khi xảy ra tai nạn, người này mất bình tĩnh.
Dẫn đến va chạm mạnh vào vật cứng khiến xe bị gãy trục bánh trước.
Cơ quan công an tiến hành test nhanh tài xế này, kết quả không phản ứng với chất kích thích.